Thưa quý vị, một trong những phương pháp được các quốc gia tiên tiến như Thụy Sĩ, Đan Mạch, Nhật Bản, Singapore áp dụng hiệu quả.
Là giáo dục trẻ bảo vệ môi trường ngay từ thủa ấu thơ.
Tại các nước này, trẻ em sớm được rèn luyện thói quen phân loại rác thải nhựa, tích cực tái sử dụng, tái chế và trồng nhiều cây xanh.
Ở nước ta, với mong muốn giúp các em nhỏ hiểu hơn về tác hại từ rác thải nhựa đối với môi trường.
Nhiều trường học đã có những cách làm sáng tạo.
Trong đó có dự án bớt một chai nhựa, thêm một mầm xanh.
Thay vì bỏ đi những chai lọ nhựa đã qua sử dụng, các em học sinh tham gia dự án sẽ thu gom lại và mang đến trường.
Để đổi lấy những chậu cây cảnh xinh xắn.
Hào hứng, sôi nổi, đó là những gì Huyền Anh và các bạn cùng lớp cảm nhận khi tham gia tái chế các vật dụng tưởng như bỏ đi này.
Tận dụng từ những vỏ chai nhựa để tạo ra các chậu cây xinh xắn.
Hay chế tạo những mô hình.
Đồ chơi bằng chính những vỏ lon tưởng như đã không còn giá trị sử dụng khiến các em vô cùng hào hứng.
Một trong những phương pháp được các quốc gia tiên tiến trên thế giới như Thụy Sĩ, Đan Mạch, Nhật Bản, Singapore áp dụng hiệu quả.
Là giáo dục trẻ em bảo vệ môi trường ngay từ thuở ấu thơ.
Tại các nước này, trẻ em sớm được rèn luyện thói quen phân loại rác thải nhựa, tích cực tái sử dụng, tái chế và trồng nhiều cây xanh.
Trồng cây xanh con cảm giác cũng rất là vui.
Con được trồng cây xanh cùng với các bạn và được cùng cô giáo.
Con mong Tây lớn từng ngày để cao lớn bằng con ạ.
Con thấy là nó sẽ góp phần bảo vệ môi trường và giúp các bạn học sinh có thể biết được cách tái chế những món đồ mà tưởng chừng đã bỏ đi.
Trường con đã phát động dự án có tên là Bớt một chai nhựa thêm một mầm xanh.
Về nhà, con đã thu gom rất nhiều chai nhựa và con đổi được một cây sen đá rất là xinh xắn.
Con cảm thấy rất hào hứng và con chăm sóc nó rất chi là tốt ạ.
Con sẽ có ý thức hơn trong cái việc là xả rác thải nhựa, tức là con sẽ có ý thức hơn rất nhiều, đồng thời là có ý thức bảo vệ môi trường hơn.
Những người làm giáo dục như chúng tôi cảm nhận được xây dựng cho các con một cái ý thức bảo vệ môi trường ngay từ nhỏ là việc làm rất cần thiết.
Trong trường chúng tôi, ở các sân sân trường, các góc hành lang đều có những cái thùng nhựa và trong cái thùng rác thải.
Chúng tôi đều để loại vô cơ.
Và loại hữu cơ thì các con đã biết phân loại rác. Đó là cái thành công của dự án.
Đặc biệt nữa đó là qua cái dự án chúng tôi cảm nhận là cái việc yêu quý môi trường, thân thiện môi trường các con được nâng lên rõ rệt.
Dự án bớt một chai nhựa thêm một mầm xanh sẽ có lúc kết thúc.
Nhưng ý thức bảo vệ môi trường và phân loại, tái chế rác thải sẽ được em nhỏ này phát huy.
Và các em sẽ chính là lực lượng nòng cốt, góp phần thay đổi nhận thức của cả một thế hệ.
Trong công cuộc bảo vệ môi trường.